Bệnh viện Phụ sản thành phố Cần Thơ vừa phẫu thuật bóc tách thành công khối u xơ tử cung nặng gần 4 kg.
Chiếm gần hết ổ bụng của một bệnh nhân nữ.
Bệnh nhân tên TTKN, 31 tuổi, đến khám trong tình trạng bị rong kinh, bụng to nhanh và thấy đau vùng hạ vị.
Được biết, bệnh nhân không có thói quen khám phụ khoa định kỳ, mới sinh thường được một bé và mong muốn bảo tồn khả năng sinh sản.
Sau khi đi thăm khám và thực hiện các cận lâm sàng chuyên sâu, các bác sĩ xác định bệnh nhân có khối u xơ tử cung.
Có kích thước rất to như thai phụ mang thai khoảng 40 tuần tuổi.
Khối u chiếm gần hết ổ bụng, nếu không can thiệp kịp thời, cắt bỏ khối u thì dễ dẫn đến các biến chứng xuất huyết.
Gây thiếu máu nặng, thận ứ nước, nhiễm trùng đường tiết niệu, suy thận, táo bón nặng kéo dài, trĩ, về lâu dài hơn có thể gây ung thư hóa khối u.
Các bác sĩ nhanh chóng hội chẩn và tiến hành mổ bóc tách khối u để cố gắng điều trị triệt để sớm cho bệnh nhân.
8 giờ 40 phút ngày bốn tháng 3, ekip phẫu thuật tiến hành mổ bóc nhân sơ cho bệnh nhân N.
Cuộc phẫu thuật được đánh giá là một trong những ca khó vì u xơ tử cung to nằm trong dây chằng rộng, tăng sinh mạch máu nhiều.
Sau hơn 2 giờ tập trung phẫu thuật, ca mổ đã thành công, bóc tách hoàn toàn khối u xơ và bảo tồn tử cung cho bệnh nhân L.
Khối u sơ có kích thước khá lớn 30 x 25 cm, khối lượng gần 4 kg. Hiện tại, tình trạng bệnh nhân ổn định và tiếp tục được theo dõi.
Chia sẻ về u xơ tử cung, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Bá Phê, nguyên phó trưởng khoa phụ ngoại Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho biết.
chia sẻ về u sơ tử cung thạc sĩ bác sĩ nguyễn bá phê nguyễn phó trưởng khoa phụ ngoại bệnh viện phu sản trung ương cho biết
chia sẻ về u sơ tử cung thạc sĩ nguyễn bá phê nguyễn phó trưởng khoa phụ ngoại bệnh viện phu sản trung ương cho biết
Trường hợp nữa là những trường hợp hiếm muộn, khó có con thì đấy là những cái dấu hiệu của u xơ tử cung. Bác sĩ khuyến cáo chị em nên dành thời gian đi kiểm tra sức khỏe định kỳ tại bệnh viện chuyên khoa, nếu có triệu chứng bất thường sẽ được phát hiện, điều trị kịp thời, mang lại kết quả khả quan.